Theo báo cáo của Bộ Tài chính, kết quả giải ngân trong 6 tháng đầu năm rất thấp.
Chỉ đạt hơn 91 tỷ đồng, tương đương với 1 phần tư kế hoạch của Quốc hội.
Việc chậm trễ giải ngân vốn đầu tư công hiện được cho là một điểm nghẽn.
Đối với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong năm nay.
Thực tế cho thấy vướng thủ tục là một trong số những nguyên nhân làm chậm giải ngân nhiều dự án.
Triển khai từ tháng 6 năm 2016 với tổng vốn đầu tư là 180 tỷ đồng và thời gian thi công là 30 tháng.
Tuy nhiên cho đến nay, sau hơn 11 tháng thi công, dự án đầu tư xây dựng đường 2276 tại tỉnh Bắc Ninh.
Vẫn chưa xong công tác giải phóng mặt bằng.
Chủ yếu là vấn đề là nó do giải phóng mặt bằng. Thế thì quá trình mà thực hiện đối với các dự án của trung ương trên địa bàn cũng như là của các dự án của tỉnh thì các huyện, thị xã, thành phố là đơn vị có chịu trách nhiệm giải phóng mặt bằng.
Cái sự phối hợp đó thì một số dự án cũng còn chưa được quyết liệt.
Dẫn đến cái mà nó chậm cái bàn giao mặt bằng cho các đơn vị thi công.
Trong khi đó, vướng mắc về thủ tục lại khiến dự án nâng cấp quốc lộ 2B.
Tuyến đường quan trọng nối trung tâm của tỉnh Vĩnh Phúc đi Tam Đảo.
Đến hết tháng 6 mới giải phóng 2 km trên tổng số 10 km mặt bằng sạch.
Số vốn giải ngân được 30 trên tổng số 375 tỷ đồng, tức là chưa tới 10.
Cái dự án liên quan đến khu rừng đặc dụng.
Mặc dù cái đấy do thuộc vườn quốc gia Tam Đảo quản lý và do chính phủ thành lập.
Chính vì vậy mà các cái thủ tục liên quan đến mở rộng cái chỉ giới đường.
Liên quan đến các bộ ngành, thành ra là cũng ảnh hưởng rất nhiều đến tiến độ.
Câu chuyện tại hai dự án này đã phản ánh nguyên nhân điển hình.
Khiến tình trạng giải ngân vốn đầu tư công hiện đang rất chậm so với kế hoạch đặt ra.
Trong 6 tháng đầu năm chỉ đạt hơn 25% kế hoạch.
Quốc hội đã đề ra.
Các chuyên gia cho rằng luật đầu tư công mới được thực hiện.
Nên nhiều bộ ngành địa phương còn lúng túng trong việc triển khai, gây nhiều khó khăn cho triển khai giải ngân vốn.
Thì hiện nay chúng ta cũng chưa công bố được một cái tiêu chí rõ ràng.
Là những dự án nào là dự án được ưu tiên đưa vào trong danh mục kế hoạch đầu tư công.
Và chính vì vậy thì chúng ta chưa chủ động được các dự án có đủ điều kiện.
Và chính vì thế cho nên khâu gọi là phân bổ vốn hiện nay.
Mặc dù thiếu hụt đầu công rồi vẫn chậm.
Chính phủ đã giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương đề xuất sửa đổi, bổ sung Nghị định 136.
Nghị định 77, Nghị định 15 theo hình thức rút gọn.
Trước ngày 30 tháng 7, bộ này phải thực hiện công bố.
Công khai các bộ ngành địa phương chậm trễ trong việc giải ngân vốn đầu tư công.
Xử lý nghiêm tổ chức và cá nhân trong việc thiếu trách nhiệm.
Trì trệ gây cản trở đối với tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.